Dịch tả lợn châu Phi hiện đang có nguy cơ lây lan cao tại các tỉnh phía Nam.
Sau hai huyện của tỉnh Đồng Nai công bố dịch, tại tỉnh Bình Phước cũng đã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Trước tình hình này, thì Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo khẩn các sở ban ngành của thành phố bàn giải pháp phòng chống.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y thành phố Hồ Chí Minh, thành phố hiện có 3.917 hộ chăn nuôi heo với tổng đàn 274.154 con.
Trong đó có 247 hộ nuôi heo bằng nguồn thức ăn thừa tại các nhà hàng, quán ăn, có nguy cơ cao đối với ASF.
Qua kiểm tra địa bàn thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận, đến nay chưa phát hiện ASF.
Thành phố Hồ Chí Minh có 11 cơ sở giết mổ heo với số lượng giết mổ bình quân hàng đêm từ 6.500 đến 7.000 con trên ngày.
Từ ngày 25 tháng 2 2019 đến nay, thực hiện vận động của thành phố, các cơ sở giết mổ không tiếp nhận nguồn heo.
Từ các tỉnh phía Bắc nhằm hạn chế nguy cơ xâm nhiễm mầm bệnh vào địa bàn.
Mới đây, sau khi huyện Trảng Bom và Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai công bố dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã làm việc với tỉnh Đồng Nai để thống nhất một số biện pháp phối hợp trong phòng chống dịch.
Chủ động phòng chống ASF xâm nhập và lây lan trên địa bàn thành phố.